Trong đó có nội dung Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phê duyệt điều chỉnh dự án đầu tư chưa đúng thẩm quyền.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện việc thẩm định và quyết định điều chỉnh tổng mức đầu tư sai thẩm quyền.
Với tổng mức đầu tư dự án lên 47.325 tỷ đồng theo nghị quyết 49.
Phải trình Quốc hội xem xét và thẩm quyền phê duyệt là Thủ tướng Chính phủ.
Kiểm toán cũng chỉ rõ sai phạm của Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh khi phê duyệt điều chỉnh dự án trái thẩm quyền.
Thực hiện một số thay đổi về thiết kế kỹ thuật đoạn hầm ngầm từ ga Bến Thành đến ga Nhà Hát thành phố.
Khi chưa có sự đồng ý của cơ quan có thẩm quyền.
Cụ thể là điều chỉnh độ dày tường vây đường hầm từ 2 m còn lại 1,5 m.
Điều chỉnh quy mô nhà ga Metro Bến Thành từ 2 tầng với diện tích sàn 12.720 m2 lên 4 tầng với diện tích sàn hơn 30.000 m2.
Theo báo cáo từ Kiểm toán Nhà nước.
Những điều chỉnh thiết kế nhiều hạng mục không đảm bảo tính kinh tế và hợp lý về mặt kỹ thuật, có nguy cơ gây thất thoát, lãng phí.